Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án mạng giết người phi tăng xác gây rúng động dư luận tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Và vào lúc 2 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ 4 phụ nữ trong nghi án giết hai nam thanh niên rồi phi tang trong bồn bê tông.
Bốn người phụ nữ bị bắt giữ trong khuôn viên một khách sạn thuộc khu dân cư Tiamo Phú Thịnh, đường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một.
Gồm Phạm Thị Thiên Hà, 31 tuổi, Trịnh Thị Hồng Hoa, 66 tuổi, cùng trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Phú Hạnh, 54 tuổi, trú tại phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương và một người chưa rõ danh tính.
Cả nhóm này bị bắt khi đang lái chiếc xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 51A 71830 đi ra từ một khách sạn khu dân cư Tiamo.
Và hiện những đối tượng nữ này cùng với chiếc xe ô tô 7 chỗ đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương để lấy lời khai.
Qua đấu tranh cho đến thời điểm này, các đối tượng bước đầu đã khai nhận hành vi đã sát hại hai nam thanh niên để phi tang.
Do mâu thuẫn nhỏ nhặt trong sinh hoạt, các đối tượng đã nhẫn tâm sát hại hai nạn nhân rồi phi tăng xác vào thùng phuy đổ bê tông.
Và hiện lực lượng chức năng đang tập trung làm rõ động cơ gây án và các mâu thuẫn dẫn đến vụ án mạng nói trên.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 5, ông Nguyễn Thanh Huân đến dọn dẹp căn nhà mới mua.
Để sử dụng thì phát hiện trong một thùng nhựa lớn màu xanh, bên trong có chứa bê tông và một thùng nhựa khối hình trụ quấn xốp bịch ni lông được dán kín bằng silicon.
Khi dùng búa đập bê tông thì phát hiện bên trong có xác người đang phân hủy nên đã lập tức báo cho cơ quan công an.
Hiện nay phóng viên Hải Hà của chúng tôi đang có mặt tại Bình Dương.
Và ngay bây giờ, chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Hải Hà để biết thêm những thông tin chi tiết xung quanh vụ việc.
Xin chào anh Hải Hạ.
Dạ vâng, xin chào chị Đinh Hạnh và xin chào quý vị và các bạn.
Vâng, xin anh hãy cho biết thêm những thông tin về vụ bắt giữ các đối tượng trong vụ án này.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Cho đến thời điểm hiện tại thì mới có 4 đối tượng đã được công an tỉnh Bình Dương mời về, đưa về trụ sở để lấy lời khai.
Tuy nhiên suốt từ sáng nay cho đến buổi trưa nay đến thời điểm hiện tại.
Rất nhiều các trang báo và các trang mạng đã có cái thông tin là bốn nghi phạm này.
Đã nhận tội.
Tuy nhiên thì hiện tại thông tin chính thức từ công an tỉnh Bình Dương thì mới đang lấy lời khai của các đối tượng này.
Và đúng theo quy trình điều tra thì công an tỉnh Bình Dương sẽ phải xác minh những lời khai này.
Và sẽ chính thức thông báo đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Vâng, vậy ngoài thông tin bắt giữ 4 đối tượng trên thì còn có thêm tình tiết nào vừa được làm rõ trong vụ án này không ạ?
Hiện tại thì theo công an tỉnh Bình Dương thì vẫn chưa có những thông tin.
Gì là chính thức vì vẫn phải đang chờ thời gian xác minh.
Và liên quan đến thông tin là Công an tỉnh Bình Dương sẽ có buổi họp báo thì đến thời điểm này thì cũng chưa là chính xác.
Bởi khi tất cả những thông tin, những lời khai của các nghi phạm được mời về để lấy lời khai.
Cần phải có thời gian để điều tra xác minh.
Và tất cả những thông tin khi nó chính xác thì sẽ được Công an tỉnh Bình Dương cung cấp cho kênh An ninh TV.
để phát trong những bản tin tiếp theo ạ